Việc nhiễm Covid-19 không còn là điều quá xa lạ với chúng ta trong giai đoạn hiện nay.
Và hậu Covid-19 cũng dần trở nên phổ biến.
Hàng loạt nghiên cứu cho thấy có tới 1/3 người khỏi bệnh đang phải đối mặt với tình trạng này.
Vậy ai là người có nguy cơ mắc các triệu chứng sau Covid-19 cao nhất?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Nghiên cứu của nhóm chuyên gia tại Đại học UCLA cho thấy 30% người từng mắc COVID-19.
Đã gặp phải các triệu chứng kéo dài sau đó.
Tình trạng này còn được gọi là di chứng sau cấp tính của COVID-19, PASC.
Hay hội chứng COVID-19 kéo dài, long COVID.
Những người có nguy cơ bị hậu Covid-19 cao nhất là nhóm người có tiền sử nhập viện.
Tiểu đường, chỉ số khối cơ thể BMI cao.
Đặc biệt, các tác giả khẳng định sắc tộc, tuổi tác, tình trạng kinh tế xã hội.
Không liên quan đến hội chứng này, mặc dù nó có tác động nguy cơ bị bệnh nặng.
Tử vong cao hơn ở người mắc COVID-19.
Liên minh vaccine Gavi cũng xác định một số yếu tố xác định những người.
Có nguy cơ gặp di chứng hậu Covid-19 cao.
Giới tính sinh học.
Phụ nữ, đặc biệt người ở độ tuổi 40 đến 60 có nhiều nguy cơ phát triển các triệu chứng liên tục.
Như mệt mỏi, khó thở, sương mù não, đau cơ, lo lắng, trầm cảm.
Sau khi mắc COVID-19 hơn đàn ông.
Hơn 22% người trên 70 tuổi báo cáo về các triệu chứng kéo dài từ 4 tuần trở lên.
So với 1 phần 10 những người từ 18 đến 49 tuổi.
Tuy nhiên, nghiên cứu từ Văn phòng Thống kê Quốc gia ONS của Vương quốc Anh cho thấy.
Di chứng COVID-19 có nhiều khả năng tấn công F ở giai đoạn trung niên.
Những người có tình trạng sức khỏe tâm thần có nguy cơ mắc cao hơn 50%.
Ngoài ra, người mắc bệnh hen suyễn cũng có nguy cơ gặp di chứng cao hơn 32%.
Theo dữ liệu từ ứng dụng COVID Symptom Study.
Những người trải qua hơn 5 triệu chứng trong tuần đầu tiên mắc bệnh có nguy cơ bị dị ứng.
Sau đó cao hơn 3,5 lần so với nhóm có ít triệu chứng.
Theo nghiên cứu trên 309 F được công bố trên tạp chí Cell.
Những người có tải lượng virus trong cơ thể cao dễ phát triển các triệu chứng dai dẳng.
Ngoài ra, cơ thể họ kiểm soát nhiễm trùng ban đầu kém hơn nên dễ gặp phải các di chứng.
Ngoài ra, những người từng nhiễm Epstein-Barr, thay đổi lớn về vi khuẩn đường ruột.
Chưa được tiêm chủng vaccine cũng dễ gặp di chứng hậu Covid-19.
Tóm lại, mỗi nghiên cứu khác nhau lại đưa ra những nhóm đối tượng có nguy cơ mắc phải.
Các triệu chứng hậu Covid-19 khác nhau, nhưng nhìn chung thì đối tượng phụ nữ.
Người trung niên, người cao tuổi, mắc bệnh nền hay người có tiền sử bệnh hô hấp.
Là những đối tượng được hầu hết các nghiên cứu nhắc tới.
Vì vậy nếu thuộc nhóm đối tượng này, người nhiễm corona cần đặc biệt lưu ý.
Các vấn đề về giữ gìn sức khỏe, nâng cao sức đề kháng của bản thân.